Nga ghi nhận ca nhiễm tử vong hàng ngày do COVID-19 cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát trong bối cảnh chiến dịch tiêm chủng chậm chạp.
Giới chức y tế Nga cho biết nước này đã ghi nhận thêm 31.299 ca nhiễm và 986 ca tử vong do COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm và tử vong lên lần lượt là 7.892.980 và
Nga hiện là vùng dịch lớn thứ 5 trên thế giới và ghi nhận ca tử vong cao nhất châu Âu.
Số liệu mới nhất công bố khi 31% dân số Nga được tiêm chủng đầy đủ, theo trang GoGov, trang web thống kê dữ liệu COVID-19 từ các khu vực.
Việc thiếu các hạn chế nghiêm ngặt được cho đã khiến virus lây lan, dù một số khu vực đã áp dụng check mã QR để ra vào các địa điểm công cộng.
Điện Kremlin trì hoãn tái áp đặt các hạn chế lớn, dù gọi tỷ lệ tiêm chủng của đất nước là thấp đến không thể chấp nhận, đồng thời yêu cầu giới chức phải đảm bảo nền kinh tế tiếp tục hoạt động.
Bộ trưởng Y tế Mikhail Murashko cho rằng ca nhiễm tăng nhanh là do hành vi của người Nga và kêu gọi họ đi tiêm phòng.
Nếu không đưa ra các biện pháp hạn chế chung ngay bây giờ, chúng ta có nguy cơ chứng kiến ca nhiễm tiếp tục tăng, ông cho hay, song không nêu rõ những hạn chế có thể được áp đặt.
Nga phát triển một số loại vaccine, nhưng giới chức phải đối mặt với tình trạng một bộ phận người dân hoài nghi về vaccine.
Các cuộc thăm dò độc lập cho thấy hơn một nửa người Nga không có kế hoạch tiêm phòng.